Đánh bạc qua mạng internet tại một quán nước giải khát.
Tám đối tượng đã bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Kiểm tra tại quán nước giải khát trên địa bàn ấp Thành Ninh, xã Thành Lợi, huyện Bình Tân.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ 8 đối tượng đang tụ tập tham gia đá gà ăn thua.
Bằng tiền qua mạng internet có nhà cái tại Campuchia.
Tăng vật tạm giữ gồm 3 điện thoại di động phục vụ cho các đối tượng đánh bạc.
Tạm giữ trên người nhóm đối tượng số tiền trên 40 triệu đồng, 4 điện thoại di động.
Hiện công an huyện Bình Tân vẫn đang tiếp tục làm việc với nhóm đối tượng trên.
Để mở rộng điều tra đường dây đánh bạc liên quan đến nhiều người tham gia.